Hiện nay Quảng Trị đang đứng trước nguy cơ bùng phát mạnh dịch tả lợn châu Phi.
Đặc biệt là ở các huyện miền núi do điều kiện kinh tế còn khó khăn.
Cộng thêm sự thiếu hiểu biết về dịch bệnh nên người đồng bào dân tộc nơi đây thường có tâm lý.
Giấu dịch, không khai báo, tự chữa trị cho đàn lợn bị bệnh.
Dẫn đến nguy cơ dịch bệnh lây lan nhanh, bùng phát trên diện rộng.
Đây là khu vực chăn nuôi của ông Đỗ Quang ở thôn Long Hợp, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa.
Theo chính quyền địa phương cho biết, đàn lợn 45 con của gia đình bị phát hiện mắc dịch tả.
Cách đây một tuần, nhưng sau khi bốn con bị chết, ông Quang mới khai báo cho các ngành chức năng. Một số hộ bà con lợn bị bệnh thì bà con chủ quan, đa số là phần chủ quan, từ xử lý, từ tiêu hủy nên dẫn đến.
Cái tình trạng là lợn lây lan đã có ổ dịch thì công tác tái đàn cũng rất khó khăn, có một cái thời phải chuẩn bị cho một thời gian dài để rồi là ổn định lại. Trên địa bàn huyện Hướng Hóa, hiện đã có 6 xã bị dịch tả lợn châu Phi, số lợn tiêu hủy trên 100 con.
Vấn đề lớn nhất bây giờ là đồng bào dân tộc ở các bản làng thường giấu dịch, khi lợn chết thường.
Không báo với các ngành chức năng khiến dịch lây lan nhanh tại một số xã ở dọc tuyến biên giới. Chúng tôi phối hợp chặt chẽ với các.
Lượng liên ngành, nhất là lực lượng kiểm dịch động vật làm công tác vệ sinh ngay từ các cái phương tiện vào khu vực cửa khẩu.
Cắt cử cán bộ xuống từng cái địa bàn tuyên truyền lưu động.
Huyện cũng đã có những biện pháp chỉ đạo rất quyết liệt cùng với các đồn biên phòng.
Rồi các cái đơn vị có liên quan ngành dọc trên địa bàn sẽ đi chỉ đạo đối với các điểm.
Các xã đó để mà có cái sát hơn đối với thực tế.
Hiện nay, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 13 xã thuộc ba huyện Hải Lăng, Gio Linh.
Hướng Hóa và thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, tổng số lợn mắc bệnh và tiêu hủy hơn 400 con.
Tỉnh Quảng Trị cần tiếp tục triển khai quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch.
Trong đó chú ý phát hiện, ngăn ngừa dịch ở các vùng giáp danh, vùng miền núi.